xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo

Cho Thổ Nhĩ Kỳ. Một vụ xả súng vừa diễn ra tại thành phố Fresno, bang California của Mỹ, khiến 3 người thiệt mạng và một người khác bị thương. Cảnh sát đã bắt giữ đối tượng này và tiến hành điều tra vụ việc. Cảnh sát địa phương cho biết người đàn ông 39 tuổi xả súng ở thành phố Fresno, bang California, Mỹ, khiến 3 người thiệt mạng, được xác định là Corey Ali Muhammad, người Mỹ gốc Phi, và được cho là thù ghét người da trắng và chính phủ.
Đáng chú ý, đối tượng này khi bị cảnh sát tạm giam đã hô to câu "Thượng đế vĩ đại" theo tiếng Ả Rập.
Theo cảnh sát, đối tượng này đã bắn ít nhất 16 viên đạn trong chưa đầy một phút tại bốn địa điểm ở khu vực trung tâm thành phố Fresno vào lúc 10 giờ 45 phút theo giờ địa phương trước khi bị bắt giữ.
Theo FBI, hiện còn quá sớm để khẳng định vụ việc này có liên quan đến khủng bố hay không. Đến nay, hiện trường đã được phong tỏa và cảnh sát đang tiến hành điều tra vụ việc.
Dịch vụ phà mới tại thành phố New York, Mỹ.
Sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 5 tới đây.
Dịch vụ phà mới được kỳ vọng sẽ trở thành một tuyến đường đi lại nhanh hơn, rẻ hơn, kết nối trung tâm kinh tế và thương mại Manhattan của thành phố New York với các quận Bronx, Brooklyn và Queens.
Thị trưởng New York Bill de Blasio cho biết dịch vụ phà mới này sẽ có tên là Lunchbox, cái tên được các em học sinh tiểu học tại New York lựa chọn.
Dự kiến khi đi vào hoạt động, dịch vụ phà mới sẽ mang lại 200 việc làm mới và cung cấp khoảng 4,6 triệu lượt đi phà.
Mỗi chuyến phà có thể chở 150 khách và dịch vụ phà sẽ hoạt động tất cả các ngày trong năm.
Bên cạnh đó, tất cả các chuyến phà đều được trang bị wifi để người dân có thể dễ dàng truy cập vào internet.
Được biết, thành phố New York sẽ đầu tư 30 triệu đô la một năm, tương đương với hơn 680 tỷ đồng cho dịch vụ phà mới này.